các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trong nước và quốc tế. Và ngay sau đây, xin mời quý vị đến với những thông tin cập nhật về số ca mắc mới tối nay 16 tháng 1 tại Việt Nam. Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam. Tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 1 đến 16 giờ ngày 16 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.684 ca nhiễm mới, trong đó có 41 ca nhập cảnh và 15.
643 ca ghi nhận trong nước, đã giảm 662 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 11.196 ca trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh cụ thể như sau.
Hà Nội 2 982 ca, Đà Nẵng 888 ca, Khánh Hòa 680 ca, Bình Phước 661 ca.
Bình Định 599 ca, Bến Tre 556 ca, Tây Ninh 446 ca, Bắc Ninh 442 ca, Hưng Yên 405 ca, Cà Mau 395 ca, Thanh Hóa 384 ca, Quảng Ngãi 375 ca, Hải Dương 346 ca, Vĩnh Long 340 ca, Trà Vinh 295 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 289 ca, Quảng Ninh 286 ca, Vĩnh Phúc 271 ca, Thừa Thiên Huế 257 ca.
Quảng Nam 255 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 245 ca, Bắc Giang 235 ca, Lâm Đồng 235 ca, Nam Định 230 ca, Lạng Sơn 221 ca, Hòa Bình 207 ca, Thái Bình 175 ca, Nghệ An 173 ca, Đắk Nông 157 ca, Bạc Liêu 150 ca, Gia Lai 137 ca, Phú Yên 133 ca, Hà Giang 125 ca, Tuyên Quang 120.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
Trăng 43 ca, Yên Bái 42 ca, Ninh Thuận 39 ca, Con Tum 38 ca, Cao Bằng 35 ca, Bắc Cạn 8.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Trà Vinh giảm 351 ca, Đắk Lắc giảm 215 ca và Thái Nguyên giảm 80.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội tăng 172 ca, là Lạng Sơn tăng 221 ca, Hà Nội tăng 172 ca, Bà Rịa Vũng Tàu tăng 100.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.935 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Hà Nội có 1 ca, Quảng Nam có 27 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Hải Dương, Hải Phòng, Long An mỗi nơi 1 ca, Thanh Hóa, Khánh Hòa mỗi nơi 2 ca và Đà Nẵng 3 ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.023.546 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 140.
43 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.506 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước 2.017.268 ca, trong đó có 1.724.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 511.
bình dương hai trăm chín mươi hai tám mươi bốn
đồng nai chín mươi chín hai trăm tám mươi bốn

tây ninh tám mươi năm bốn trăm mười sáu
Ca, Hà Nội 88.227 ca, Tây Ninh 85.416 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9 326 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1 727 290 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 5 113 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Cụ thể, từ 17 h 30 phút ngày 15 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 16 tháng 1 ghi nhận 129 ca tử vong.
Tại tp hcm mười năm ca, trong đó có 6 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác.
Đồng Tháp 28 ca trong 2 ngày.
Kiên Giang 9 ca.
Cần Thơ 9 ca.
Khánh Hòa 8 ca.
Bình Phước 7 ca trong 3 ngày.
Đồng Nai 7 ca.
Tiền Giang 7 ca.
Vĩnh Long, Hậu Giang mỗi nơi 6 ca.
Trà Vinh 5 ca.
Long An 4 ca.
Lâm Đồng, Bình Thuận, Bạc Liêu mỗi nơi 3 ca.
Bình Dương, Bình Định, Sóc Trăng mỗi nơi 2 ca.
Huế, Phú Yên, Đắk Nông mỗi nơi một ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
184 ca một ngày.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam.
Tính đến nay là 35.609 ca.
Tỷ lệ 1,8% so với.
Tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên
Xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ 5 của ASEAN. Một sự việc hy hữu vừa xảy ra tại Hà Nội.
Giữa thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Theo thông tin từ Công an quận Nam Từ Liêm.
Vào khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 1.
Đơn vị đã nhận được tin báo.
Của công an phường Mỹ Đình 2.
Về việc vào khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Chị Nguyễn Thị Ngọc L.
Tuổi, trú tại phường Mỹ Đình 2.
Đang ở nhà cùng với hai con.
Thì có một nam thanh niên xông vào nhà.
Dùng dao bầu đe dọa, lục soát tài sản trong nhà.
Tài sản bị cướp của nạn nhân.
và tài sản bị cướp của nạn nhân

Và một thẻ ngân hàng VPBank.
Trong tài khoản có 20 triệu đồng.
Rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Công an quận Nam Từ Liêm đã tổ chức lực lượng.
Phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra truy xét kẻ gây án.
Đến khoảng 1 giờ ngày 15 tháng 1.
Tổ công tác của công an quận Nam Từ Liêm.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an.
thành phố Hà Nội đã làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây án là Đỗ Ngọc Tú.
Tuổi, trú tại phường Tây.
Mỗ, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Căn cứ theo tài liệu điều tra.
Thu thập được và lời khai nhận của đối tượng.
Xác định bản thân Tú.
Không có nghề nghiệp ổn định, nợ tiền.
Của nhiều người không có khả năng chi trả.
Nên hắn đã nảy sinh ý định.
Đi cướp tài sản của người khác.
Ngày 14 tháng 1, thanh niên này.
Đã đi xe máy đến một cửa hàng.
bán đồ gia dụng trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Mua một con dao bầu màu đen.
Dài khoảng 25 cm.
Để làm hung khí.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Anh ta phát hiện tại một căn nhà.
Ở phố Nguyễn Hoàng chỉ có chị.
Nguyễn Thị Ngọc Lờ và hai cháu nhỏ.
Trong nhà nên đi vào.
Cầm dao bằng tay phải, dí dao vào bụng.
Của chị L và nói.
Chị bình tĩnh, em là cướp đây.
Chị có tiền và tài sản thì mang ra đây.
Chị đừng để mọi chuyện đi quá xa.
Khi chị L nói không có tiền.
Thì Tú với tay.
Lấy chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max.
Để trên bàn uống nước.
Sau đó, y đã yêu cầu.
Nữ chủ nhà đưa lên tầng 2.
Để lục soát tài sản.
Nhưng không tìm được gì có giá trị.
Thế vậy Tú nói với chị L.
Đừng để em làm liều.
Thì chị này sợ và nói.
Chỉ có tiền trong thẻ ngân hàng, không có tiền mặt.
Tú đưa chiếc điện thoại vừa lấy cho chị L.
Để đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Thấy số dư trong tài khoản của chị này.
Là hơn 20 triệu đồng.
Sau khi thấy số dư tài khoản.
Hắn lấy điện thoại và yêu cầu chị này.
Xuống tầng một.
Lấy thẻ ngân hàng đưa cho mình.
Và cung cấp mật khẩu thẻ ngân hàng.
Rồi tắt nguồn điện thoại.
Sau đó Tú yêu cầu ba mẹ con chị L.
Ngồi vào trong giường phòng ngủ tầng 2.
Và dọa không được báo công an.
Và báo cho ai.
Chị mà báo công an thì em sẽ quay lại tìm chị.
Em biết nhà và biết mặt chị rồi.
Tú tiếp tục hỏi chị L.
Còn cái điện thoại nào nữa không?
Thì chị này bảo chỉ còn một chiếc điện thoại.
Bị hỏng nên y không lấy.
Sau khi cướp được tài sản.
Là điện thoại và thẻ ngân hàng của chị L.
Tú đã tẩu thoát khỏi hiện trường.
Vứt bỏ con dao gây án.
Rồi thuê xe ôm dọc đường đến cây ATM.
Và rút được số tiền 3 triệu đồng.
Khi đến cây ATM khác để rút.
Thì thẻ đã bị khóa.
Sau đó Tú tiếp tục đến cửa hàng.
Số 556 Trần Khát Chân.
Bán chiếc điện thoại cướp được.
Với giá 6 triệu đồng.
Sau khi bắt giữ đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã xét nghiệm nhanh Đỗ Ngọc Tú.
Cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Tại một số địa phương.
Các hoạt động chào mừng năm mới.
Đã bắt đầu diễn ra.
Tuy nhiên để tham gia.
Người dân vẫn cần phải đảm bảo.
Phòng dịch nghiêm túc.
Hội chợ hoa Xuân Nhâm Dần 2024.
Được UBND thành phố Ninh Bình tổ chức.
từ ngày bảy ba mươi một một
Tại nhà thi đấu thể dục thể thao.
Tỉnh Ninh Bình.
Đây là hội chợ truyền thống dịp Tết.
Đến xuân về hàng năm trên địa bàn.
Các loại hoa cây cảnh, đồ trang trí.
Trong ngày Tết của người dân trong tỉnh được đưa đến đây bán phục vụ nhân dân thành phố Ninh Bình.
Cũng như các huyện trong tỉnh.
Chơi Tết Nguyên đán.
Năm nay do tình hình dịch covid mười chín.
Trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Ban tổ chức hội chợ Hoa Xuân.
Đã có các quy định cụ thể.
Đối với người dân đến tham dự.
Theo đó, đối với người mua và người bán hàng.
Đến từ tỉnh ngoài.
Trước khi vào chợ phải có giấy.
Xét nghiệm covid mười chín bằng kỹ thuật.
Pcr có hiệu lực trong thời gian 48.
Hoặc test nhanh kháng nguyên.
Trong 24 giờ, kết quả âm tính.
Đối với người tỉnh ngoài.
Đến bán hàng dài ngày tại chợ Hoa Xuân.
Phải làm xét nghiệm định kỳ 2 ngày một lần.
Bằng test kháng nguyên nhanh.
Có trả phí.
Còn đối với người mua, bán hàng.
Là công dân ở trong tỉnh.
Thì khuyến khích làm xét nghiệm trước khi vào chợ.
Chủ gian hàng, người mua hàng.
Khách đến tham quan chợ hoa.
Phải xuất trình chứng minh thư.
Hoặc căn cước công dân trước khi vào chợ.
Cùng với không khí năm mới đang cận kề.
Thưởng Tết cũng là một trong những.
Chủ đề được nhiều người quan tâm.
Do dịch bệnh kéo dài.
Đời sống gặp nhiều khó khăn.
Nên công nhân lao động tại Đồng Nai.
Vẫn mong mỏi nhận được thưởng Tết.
Cao như những năm trước.
Để trang trải chi phí cho dịp Tết Nguyên đán.
Tại Đồng Nai, nhiều doanh nghiệp đã công bố thưởng Tết.
Nhiều doanh nghiệp lại chậm trễ.
Dẫn đến phát sinh việc công nhân ngừng việc.
Để phản đối tiền thưởng Tết thấp.
Và chưa biết tiền thưởng Tết là bao nhiêu.
Công nhân Nguyễn Thị Hương.
Làm việc tại công ty Startex.
Khu công nghiệp Amata cho biết.
Từ đợt dịch covid mười chín đến nay.
Thu nhập của chị bị sụt giảm.
Nhưng doanh nghiệp cũng quan tâm lo lắng.
Đến đời sống của công nhân.
Lãnh đạo công ty thường xuyên xuống công xưởng.
Động viên tinh thần công nhân.
Và cũng hứa hẹn sẽ cố gắng hỗ trợ Tết.
Tới mức tối đa.
Để công nhân có cái Tết ấm lòng.
Tôi cũng mong thưởng Tết nhiều.
Nhưng năm nay tất cả đều khó khăn.
Nên cũng sẽ chia sẻ cùng doanh nghiệp thôi.
Gắn bó suốt nhiều năm.
Nên giờ cũng cần đồng hành cùng lãnh đạo công ty.
Trong giai đoạn này.
Thôi, năm nay có thưởng Tết là may mắn rồi.
Bao nhiêu cũng được.
Năm 2022, đơn hàng nhiều.
Mọi người được an toàn để sản xuất ổn định.
Đời sống công nhân được đảm bảo hơn.
Chị Thương chia sẻ.
Theo lãnh đạo Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội tỉnh Đồng Nai.
Năm nay là một năm đặc biệt.
Vì dịch bệnh hoành hành.
Khiến cho cả người lao động và doanh nghiệp.
Đều bị ảnh hưởng nặng nề.
Do đó, việc chăm lo Tết chu đáo hoàn hảo.
Cho người lao động như những năm trước.
Cũng là một áp lực cho doanh nghiệp.
Dù vậy, suốt thời gian qua.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Đồng Nai.
Với công đoàn các cấp đã liên tục khuyến khích.
Các doanh nghiệp cố gắng chăm lo.
An sinh cho người lao động.
Song song đó cũng động viên tinh thần người lao động.
Cùng chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Trong giai đoạn này.
Bởi nhiều doanh nghiệp đã phải ngừng hoạt động.
Trong thời gian dài.
Đơn hàng lẻ tẻ, thu chưa đủ bù chi.
Nên thưởng Tết cũng không được dồi dào.
Như những năm trước.
Nguyên nhân năm nay xảy ra nhiều vấn đề.
Có liên quan đến tiền thưởng Tết.
Là do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Khiến cho nhiều doanh nghiệp rơi vào cảnh khó khăn.
Ảnh hưởng không nhỏ đến chế độ thưởng Tết.
Cho người lao động.
Một số doanh nghiệp do thưởng Tết.
Bị hạ xuống mức quá thấp.
Đã khiến cho công nhân phản ứng bằng cách ngưng việc.
Nhưng sau khi người lao động hiểu được.
Nỗi khổ của doanh nghiệp.
Cũng đã chấp nhận san sẻ.
Gánh bớt khó khăn với doanh nghiệp.
Trong đợt Tết năm nay.
Liên quan đến vấn đề này.
Ông Lê Nhật Trường.
Chủ tịch công đoàn cơ sở công ty.
Posung Việt Nam cho biết.
Do dịch, doanh nghiệp đã phải ngừng hoạt động trong nhiều tháng. Thời gian đó doanh nghiệp vẫn chi trả lương.
Hỗ trợ người lao động để đảm bảo cuộc sống.
Hiện nay những ngày Tết đã cận kề.
Doanh nghiệp cũng cố gắng sắp xếp.
Để người lao động có cái Tết ấm áp.
Nhưng nếu mức thưởng không được.
Như những năm trước.
Thì phía doanh nghiệp vẫn mong công nhân chấp nhận.
Chia sẻ cùng doanh nghiệp.
Liên quan đến liều vaccine thứ ba.
Đang được nhiều nước triển khai.
Mũi tiêm này sẽ giúp trang bị thêm vũ khí.
Trong cuộc chiến chống lại Omicron.
Chủng đột biến có khả năng lây truyền cao.
Tuy nhiên, tiêm mũi 3 cũng có khả năng.
Dẫn đến một số tác dụng phụ không mong muốn.
Theo Trung tâm Kiểm soát.
Và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Có ba phản ứng phổ biến có thể.
Xuất hiện xung quanh vết tiêm.
Là đau, đỏ và sưng.
Đối với toàn thân, các triệu chứng có thể.
Là đau đầu, đau cơ, ớn lạnh.
Sốt, buồn nôn và mệt mỏi.
Phản ứng của cơ thể.
Với mũi ba vaccine covid mười chín bao gồm.
Đau, đỏ, sưng tấy.
Chỗ tiêm, mệt mỏi, đau đầu.
Đau cơ, ớn lạnh, sốt.
Và buồn nôn. Trong đó.
Phổ biến nhất là sốt, đau đầu và mệt mỏi.
CDC Mỹ cũng lưu ý.
Các tác dụng phụ này là bình thường.
Vì cho thấy cơ thể đang xây dựng.
Lớp bảo vệ chống lại virus.
Và sẽ biến mất sau vài ngày.
Tuy nhiên, không phải ai cũng gặp.
Các tác dụng phụ, không gặp bất kỳ.
Tác dụng phụ nào, bạn vẫn xây dựng.
Khả năng miễn dịch chống lại virus.
CDC Mỹ cho biết thêm.
Các tác dụng phụ nghiêm trọng có thể.
Gây ra vấn đề sức khỏe lâu dài.
Là cực kỳ khó xảy ra.
Sau khi tiêm bất kỳ loại vaccine nào.
Kể cả vaccine covid mười chín.
Mặc dù các tác dụng phụ nghiêm trọng.
Rất hiếm gặp nhưng mọi người.
Vẫn phải cần biết để đề phòng.
Theo nhật báo Express của Anh.
Sốc phản vệ là loại phản ứng.
Dị ứng nghiêm trọng có thể gây ra.
Bốn triệu chứng cần cảnh giác sau.
Phát ban, khó thở, hạ huyết áp.
Sưng lưỡi hoặc môi nặng.
Trang web của CDC Mỹ cảnh báo.
Phản ứng dị ứng nghiêm trọng có thể.
Gây ra tim đập nhanh, khó thở.
Sưng cổ họng hoặc là phát ban toàn thân.
Gọi cho bác sĩ ngay.
Nếu mẩn đỏ hoặc là đau chỗ tiêm.
Trở nên nặng hơn sau 24 giờ.
Hoặc các tác dụng phụ đáng lo ngại.
Hoặc không biến mất sau vài ngày.
Nhưng nếu gặp phải phản ứng.
Dị ứng nghiêm trọng sau khi rời điểm tiêm chủng.
Thường là trong vòng 4 giờ sau khi tiêm.
Hãy tìm kiếm sự chăm sóc.
Y tế ngay lập tức bằng cách.
Gọi cấp cứu ngay, theo Express.
Ngoài ra còn có một số.
Tác dụng phụ nghiêm trọng hiếm gặp khác.
Là huyết khối gây cục máu đông.
Viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Và hội chứng Guillain-Barré.
Tức là tình trạng hệ thống miễn dịch.
Của cơ thể làm tổn thương.
Các tế bào thần kinh dẫn đến.
Yếu cơ và đôi khi tê liệt.
CDC Mỹ nhấn mạnh.
Các phản ứng này là rất hiếm.
Tuy nhiên, CDC Mỹ cũng lưu ý rằng.
Các tác dụng phụ nghiêm trọng.
Có thể gây ra vấn đề sức khỏe lâu dài.
Là cực kỳ hiếm gặp sau khi tiêm.
Bất kỳ một loại vaccine nào.
Không riêng gì vaccine covid mười chín.
Trái ngược với.
Thực trạng thiếu vaccine tại nhiều khu vực.
Có hàng trăm nghìn liều vaccine.
Sắp hết hạn, có khả năng sẽ bị tiêu hủy.
Khi nhu cầu tiêm mũi tăng cường.
Tại Anh đang giảm mạnh.
Một biên bản ghi nhớ được gửi.
Từ nhóm tiêm chủng của Dịch vụ Y tế Quốc gia.
Nhs tới quản lý của
Điểm tiêm trên khắp cả nước cho biết.
Một số loại vaccine sẽ hết hạn.
Nếu không được sử dụng.
Họ thôi thúc các nhà quản lý cố gắng.
Chủng ngừa hết trước khi đến thời hạn.
Vứt bỏ vaccine, Guardian đưa tin.
Bản ghi nhớ bị rò rỉ.
Này tiết lộ các đợt phân phối liều vaccine.
Thứ ba trước đợt Giáng sinh ở Anh.
Không biết chính xác có.
Bao nhiêu liều sẽ bị tiêu hủy.
Nhưng khả năng cao là hàng trăm nghìn liều.
Một nguồn tin nói với.
Tạp chí Dịch vụ Y tế.
Tất cả điểm tiêm cần phải đảm bảo nỗ lực.
Để sử dụng hết chỗ vaccine này.
Và ưu tiên dùng chúng trong những ngày sắp tới.
Biên bản này ghi.
Những liều vaccine sắp hết hạn sử dụng.
Thì nên được để riêng trong tủ lạnh.
Có điều chỉnh nhiệt độ thích hợp.
Anh đã cho phép tiêm trộn Pfizer.
Cho chiến dịch tiêm mũi thứ ba.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2021.
Phía cung cấp vaccine cho rằng.
Sự lãng phí này là do có tới 30.
Người hẹn nhưng không đến tiêm.
Có một số lý do khiến cho.
Nhiều người hẹn mà không đến.
Ví dụ như đang tự cách ly.
Gần đây nhiễm virus.
Hoặc là quyết định chủng ngừa ở địa điểm khác.
Lãnh đạo tại NHS.
Mọi người nên báo lại lịch hẹn.
Nếu họ không thể đến.
Nhằm giúp quản lý cả cung và cầu.
Số liệu từ chính phủ về việc triển khai.
Mũi tăng cường cho thấy.
từ mức kỷ lục chín trăm sáu mươi tám sáu trăm sáu mươi năm
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Số người trên khắp Vương quốc Anh.
Nhận mũi thứ ba giảm xuống còn 111.849.
Vào hôm 13 tháng 1.
Chương trình tiêm chủng nhanh nhất.
Và thành công nhất trong lịch sử.
Của NHS đã cung cấp.
4 triệu mũi tiêm.
Chỉ trong vòng tháng 12 năm 2021.
Sau lời kêu gọi của Thủ tướng.
Phần đầu tiêm cho toàn bộ người lớn.
Mũi thứ ba trước ngày 31 tháng mười hai.
Người phát ngôn của NHS cho biết.
Mặc dù thời hạn đã qua.
NHS đang tiếp tục làm mọi cách.
Để có thể tiêm chủng cho càng nhiều người càng tốt.
Vì vậy, hãy tiếp tục.
Và đặt lịch tiêm.
Một phát hiện mới về Omicron.
Có thể làm thay đổi cách xét nghiệm thông thường.
Đang được áp dụng trên toàn thế giới.
Một số bằng chứng cho thấy.
Biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2.
Xuất hiện ở họng trước khi ở mũi.
Trong khi hiện nay.
Phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Chủ yếu là lấy dịch ở mũi.
Trong một phiên điều trần trước Thượng viện trong tuần này.
Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci.
Và quyền ủy viên.
Cục Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
Đã thảo luận về một giả thuyết mới.
Rằng xét nghiệm dịch họng có thể phát hiện.
Biến chủng Omicron hiệu quả hơn.
So với xét nghiệm dịch mũi.
Đặc biệt là với các xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Một số nghiên cứu mới đây cho thấy.
Độ nhạy của xét nghiệm dịch họng.
Để phát hiện virus SARS cov hai.
So với xét nghiệm dịch mũi.
Ít nhất là đối với biến chủng Omicron.
Chuyên gia dịch tễ hàng đầu của Mỹ.
Anthony Fauci nói.
Theo các phát hiện mới đây.
So với các biến chủng khác.
Omicron có thể nhân bản.
Trong các tế bào miệng và cổ họng tốt hơn.
So với các biến chủng khác.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Lấy mẫu xét nghiệm nước bọt.
Có thể là cách tốt hơn.
Để phát hiện sớm người nhiễm biến chủng Omicron.
Giáo sư Don Minton.
Của Đại học Y tế Công cộng Maryland.
Các thí nghiệm của ông cho thấy.
Omicron có thể được phát hiện hiệu quả hơn.
Thông qua nước bọt.
Nếu điều này được chứng thực.
Việc phân phối nhanh các bộ xét nghiệm ở họng.
Có thể giúp giảm nguy cơ âm tính giả.
Một nghiên cứu nhỏ gần đây ở Mỹ.
Cũng cho thấy xét nghiệm pcr nước bọt.
Của 29 người nhiễm biến chủng Omicron.
Phát hiện virus sớm hơn trung bình 3 ngày.
Trước khi xét nghiệm kháng nguyên dịch mũi.
Cho kết quả dương tính.
Do vậy, một số chuyên gia ở Mỹ.
Đã bắt đầu khuyến nghị lấy dịch họng.
Để xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Trước khi lấy dịch mũi.
Một số quốc gia đã tiến hành.
Cả phương pháp xét nghiệm dịch mũi và họng.
Đầu tuần này, Israel đã yêu cầu người dân.
Tự xét nghiệm ở nhà.
Phải làm lấy dịch ở cả mũi và họng.
Để tăng hiệu quả phát hiện biến chủng.
Cơ quan Y tế Quốc gia Anh.
Cũng khuyến cáo lấy dịch cả mũi và họng.
Khi xét nghiệm nhanh covid mười chín tại nhà.
Nhưng không khuyến cáo chỉ lấy dịch họng.
Tuy nhiên, Jonathan Lee.
Bác sĩ chuyên khoa truyền nhiễm tại Anh.
Cho biết, nếu không phải nhân viên y tế.
Việc lấy mẫu dịch họng tại nhà.
Sẽ khó khăn hơn.
So với lấy dịch mũi.
Trong khi đó, Bộ Y tế Đức cho biết.
Cơ quan này sẽ nghiên cứu về độ tin cậy.
Của xét nghiệm kháng nguyên.
Trong việc phát hiện biến chủng Omicron.
Thưa quý vị, trước sự xuất hiện của
Biến thể siêu lây nhiễm Omicron tại Việt Nam.
Diễn biến dịch bệnh tại nước ta.
Sẽ phức tạp hơn trong thời gian tới.
Rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K.
Để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.